Với giá thành rẻ, mẫu mã đẹp, đặc biệt là bảo quản được tươi lâu không bị mọc mầm.
Tỏi Trung Quốc đang được tiêu thụ với số lượng hàng trăm tấn mỗi đêm tại các chợ đầu mối lớn ở nước ta hiện nay.
Những tiềm ẩn về chất lượng của các gia vị nhập từ Trung Quốc, trong đó có hành tỏi khô.
Đã được dư luận cảnh báo nhiều trong thời gian gần đây.
Mặc dù vậy, mặt hàng này từ lâu đã chiếm lĩnh hầu hết tại các chợ dân sinh ở nước ta và ngày càng được tiêu thụ mạnh hơn.
Điều mà người dân quan tâm nhất hiện nay là cần có câu trả lời chính xác về vấn đề này.